Mưa to và rông. Mưa nhiều kèm theo lũ lụt và sạt lở đất đá đã gây ảnh hưởng đáng kể đến sản xuất cũng như đời sống của người dân, nhất là các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai ở khu vực vùng núi và trung du Bắc Bộ trời vẫn nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ vẫn có những điểm xảy ra mưa rông mạnh với cường độ đạt cấp mưa vừa đến mưa to, nhưng thời điểm có mưa khá thường tập trung vào lúc chiều tối, đêm và sáng.
Với khu vực đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội, mưa ít hơn.
Chỉ còn xảy ra ở một vài nơi vào chiều tối và đêm.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ tăng dần lên ngưỡng là 32 cho tới 33 độ.
Mưa rông về chiều tối cũng là kiểu thời tiết được dự báo cho khu vực phía Bắc của miền Trung, các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Tuy nhiên mưa không lớn, thời gian mưa cũng không kéo dài.
Ban ngày trời tạnh giáo có nắng, vì thế sẽ không gây ảnh hưởng quá nhiều đến các hoạt động dân sinh.
Phần còn lại của miền Trung bao gồm các tỉnh thành từ Quảng Bình.
Trở vào cho tới tận Bình Thuận, trời ít mưa, ngày nắng mạnh.
Nên nhiệt độ về trưa chiều tiếp tục duy trì ở mức cao, giao động từ 33 cho tới.
Nằm xa hơn về phía nam, Tây Nguyên và Nam Bộ đang chịu sự chi phối của khối không khí biển ổn định.
Gió Tây Nam bị đẩy lùi, vì thế mưa rông ở khu vực này vẫn gián đoạn.
Dự báo trong đêm nay và chiều tối mai, cả hai khu vực này chỉ có mưa rào và rông ở diện vài nơi.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên tăng lên mức.
Cho tới 32 độ, còn khu vực Nam Bộ mức nhiệt là 33 cho.
Trên biển, hầu khắp các vùng biển đều duy trì thời tiết tốt.
Tuy nhiên, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực Nam Biển Đông bao gồm huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục có gió cấp 5 khiến mưa rào và rông rải rác làm tầm nhìn xa giảm xuống còn 4 đến 10 km.
Tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này cần lưu ý.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.